Hôm nay mùng 10 tháng 12, Bộ Tư lệnh Quân khu 7 đã tổ chức đón nhận huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhất.
Và kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống Quân khu 7, mùng 10 tháng 12 năm 1945, mùng 10 tháng 12 năm 2020. 75.
Năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành, lực lượng vũ trang quân khu 7 luôn không ngừng giữ vững.
Và phát huy phẩm chất cao quý bộ đội Cụ Hồ.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng, Thượng tướng Trần Đơn cho biết.
Quân ủy Trung ương Bộ Quốc phòng đánh giá cao và tin tưởng lực lượng vũ trang quân khu 7.
Sẽ phát huy cao độ chủ nghĩa anh hùng cách mạng và truyền thống trung thành vô hạn.
Chủ động sáng tạo, tự lực tự cường, đoàn kết quyết thắng, vượt qua mọi khó khăn, thách thức.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao trong mọi tình huống.
Tiếp nhận chỉ đạo, Thiếu tướng Nguyễn Trường Thắng, Tư lệnh Quân khu 7 khẳng định.
Giữ gìn môi trường hòa bình, giữ vững ổn định chính trị, góp phần thực hiện thắng lợi.
Các mục tiêu kinh tế xã hội trên địa bàn là mệnh lệnh, là trách nhiệm của mỗi cán bộ.
Chiến sĩ lực lượng vũ trang quân khu 7.
Cũng trong dịp kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống, Quân khu 7 đã tổ chức nhiều hoạt động.
Về nguồn, đền ơn đáp nghĩa, triển lãm, thi đua tìm hiểu truyền thống quân khu.